Với mong muốn đóng góp sức mình vào xây dựng một xã hội học tập, nâng cao tri thức cho các em học sinh và bà con trong vùng.
Thầy giáo Bùi Văn Đông ở thị trấn Yên Thịnh, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Từ nhiều năm qua đã không ngừng đi sưu tầm sách về xây dựng tủ sách của gia đình mình.
Đến nay, tủ sách này đã trở thành một địa chỉ quen thuộc của không chỉ các em học sinh mà của cả những người dân ở trong vùng.
Tủ sách của thầy Đông đã như một minh chứng về những tấm gương của người thầy người cô hết lòng vì học sinh, vì sự nghiệp chồng người.
Cứ vào ngày thứ bảy và chủ nhật hàng tuần, các em học sinh quanh nhà lại rủ nhau đến nhà thầy giáo Bùi Văn Đông để mượn sách và đọc sách.
Hơn 4.000 cuốn sách với đủ các chủ đề khác nhau đã thực sự là một kho kiến thức khổng lồ đối với các em.
Có cái tủ sách này thì ngoài việc có những quyển sách bổ trợ kiến thức ở trên lớp thì em còn tìm được những quyển sách có thể giúp giải trí.
Và thêm được những cuốn sách.
Có thể giúp cho về sở thích của mình.
Cháu bắt đầu mượn sách ở nhà bác Đông từ năm hè, hồi hè lớp 8 và vẫn duy trì đến bây giờ. Và.
Từ đấy đến giờ thì cháu đã mượn được, đọc được rất nhiều các cái, tìm được rất nhiều những quyển sách hay và bổ ích ạ.
Không chỉ là địa chỉ quen thuộc của các em học sinh mà tủ sách của thầy Đông cũng trở thành nơi lui đến lúc nông nhàn của nhiều bà con trong vùng.
Đọc sách để.
Mang kiến thức và muốn đọc thêm sách để có thể mình có, vì bản thân cũng còn nhiều khiếm khuyết để về dạy con với kinh nghiệm về cuộc sống.
Nên muốn tìm hiểu để có thể dạy con mình tốt hơn và biết nhiều điều hơn về cuộc sống.
Trong cộng đồng là cũng nhiều người có nhu cầu đọc nhưng vì nhiều lý do mà họ không có sách đọc.
Cho nên là tôi mở cái này ra để đáp ứng được cái một phần nào cái nhu cầu ấy thôi.
Tới đây thực hiện luật giáo dục sửa đổi thì rất khuyến khích.
Mọi người đều tham gia cái xã học tập, cộng đồng học tập.
Có nhiều cách để người ta học tập ở mọi lúc mọi nơi.
Nhưng mà cái con đường học thông qua các cái thư viện, các cái tủ sách, sách vở.
Theo tôi vẫn là một trong những con đường rất là tốt, một cách rất tốt.
Và theo tôi là mỗi một gia đình hay một gia đình mà có tủ sách.
Đấy cũng là một cái biểu hiện của một gia đình có văn hóa.
Và yêu sách và yêu đọc.
Theo thống kê hiện nay trong cả nước có hơn 30.000 tủ sách lớp học.
Và hàng nghìn thư viện cộng đồng, không gian đọc.
Các mô hình tủ sách ra đời từ nguồn xã hội hóa.
Những tủ sách cộng đồng, những tủ sách gia đình.
Nhằm phục vụ cộng đồng đã trở thành nguồn tri thức quan trọng.
Để mỗi người dân đều có thể tự đọc, tự học.
Và từ đó xây dựng nên một xã hội học tập, góp phần phát triển bền vững đất nước.